Thưa quý vị, ngày nắng và đêm mưa vẫn sẽ là thời tiết phổ biến ở các tỉnh thành trên cả nước vào ngày hôm nay.
Vâng, người dân thì cần đề phòng cũng như là có biện pháp phòng ngừa trước các hình thái thời tiết nguy hiểm như là lũ quét, sạt lở đất, nhất là tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Vâng, Bắc Bộ mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông rải rác.
Còn từ Thanh Hóa đến Bình Thuận thì trời nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Vâng, còn đối với khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên thì sẽ có gió Tây Nam cấp 2, cấp 3 và có thể có mưa rông vào khoảng thời điểm là chiều tối.